Liên quân Ả Rập do Ả Rập Xê Út dẫn đầu vào ngày 23 tháng 2 tuyên bố đã chặn đứng một âm mưu tấn công của phiến quân Houthi tại Yemen ở phía nam Biển Đỏ.
Người phát ngôn của Liên quân Ả Rập nhấn mạnh là âm mưu tấn công đã đặt ra mối đe dọa về an ninh khu vực và cả quốc tế.
Trong tuyên bố được đăng trên hãng thông tấn SPA của Ả Rập Xê Út, người phát ngôn của Liên quân Ả Rập.
Đại tá Turki al-Malki khẳng định liên quân đã phá hủy một chiếc tàu không người lái chở đầy chất nổ.
Xuất phát từ tỉnh Hodeida ở miền Tây Yemen, hiện chưa rõ mục tiêu tấn công của con tàu này.
Đại tá Al-Malki cho rằng việc sử dụng Hodeida làm bàn đạp cho các chiến dịch là vi phạm thỏa thuận hòa bình.
Do Liên Hợp Quốc làm trung gian giữa chính phủ Yemen và phiến quân Houthi vào tháng 12 năm 2018.
Hiện phong trào Houthi chưa đưa ra bình luận nào về thông tin trên.